Để quản lý các dự án đối tác công tư hiệu quả, luật đầu tư PPP được Quốc hội thông qua trở thành một khuôn khổ pháp lý.
Nhằm điều chỉnh hành vi của tất cả các bên có liên quan đến PPP, phát triển lành mạnh PPP, ngăn chặn và xử lý hiệu quả những sai phạm phát sinh.
Một trong những bất cập trong việc thực hiện hình thức PPP đối tác công tư trong các dự án giao thông trước đây.
Chính là chủ trương đầu tư cho phép xây dựng trên tuyến đường hiện hữu.
Người dân đang đi con đường không phải trả phí.
Trở thành không có sự lựa chọn nào khác.
Vấn đề thu hồi vốn BOT cụ thể là việc đặt trạm thu phí với khoảng cách 70 km nhưng có nhiều trạm thu phí đặt ở khoảng cách khá gần.
Việc thu hồi vốn cho các chủ đầu tư dự án BOT cũng gặp nhiều bất cập.
Sự sụt giảm doanh thu của các dự án BOT do nhiều nguyên nhân, lộ trình tăng phí 3 năm một lần các dự án không thực hiện được.
Xuất hiện nhiều tuyến đường xe chạy né trạm thu phí.
Sụt giảm doanh thu thì có mấy nguyên nhân.
Thứ nhất là chưa tăng phí theo cái lộ trình trong hợp đồng đã ký.
Như các bạn đã biết thì trong hợp đồng ký thì 3 năm điều chỉnh một lần, một lần tăng khoảng từ 9 đến.
Đấy là hợp đồng mà ký theo thông tư 159 Bộ Tài chính cho phép việc làm như thế.
Luật PPP ra đời quy định tỷ lệ góp vốn chủ sở hữu tăng lên, bảo đảm sẽ lựa chọn được nhà đầu tư có năng lực tài chính.
Đây là nội dung quan trọng bảo đảm tính khả thi cho dự án.
Việc mà tăng tỷ lệ vốn góp của nhà đầu tư cũng là một cái động thái đúng của Chính phủ.
Lý do vì do cái bản chất của.
Mô hình PPP là mô hình hợp tác công tư.
Thì đã gọi là hợp tác công tư thì các bên đều phải có cái trách nhiệm và nghĩa vụ tương đối đáng kể trong dự án.
Thì cái tỷ lệ 20% là một cái tỷ lệ nó không phải là ngẫu nhiên mà nó là một cái tỷ lệ cũng theo thông lệ quốc tế.
Là nó cũng gắn liền với cái trách nhiệm và nghĩa vụ khi mà anh có một cái tỷ lệ vốn đáng kể.
Thì anh cũng chịu rủi ro ở mức độ cũng đáng kể.
Và trên cơ sở đó thì anh cũng có cái quyền để mà điều hành cái dự án làm sao để cho đạt cái hiệu quả tốt nhất cho dự án.
Tuy nhiên, quy định này cũng được vận dụng phù hợp với tình hình thực tế.
Tùy theo tính chất quy mô của dự án mà tỷ lệ 20% được quy định cho phù hợp với năng lực của nhà đầu tư và tính khả thi của dự án.
Bởi trong các dự án PPP, cơ cấu nguồn vốn được phân chia rõ ràng.
Bao gồm vốn của nhà đầu tư, vốn vay của ngân hàng và vốn hỗ trợ của nhà nước.
Quy mô dự án thường lớn.
Vì vậy, điều kiện tiên quyết là các nhà đầu tư cần chứng minh năng lực tài chính của mình.
Bản chất là tham gia vào một dự án PPP thì đòi hỏi các nhà đầu tư cũng phải chuẩn bị cho mình một cái năng lực tài chính nhất định.
Bởi vì đặc thù của các dự án PPP là các cái dự án mà có cái thời gian tương đối dài, cái vốn đầu tư tương đối là lớn.
Quy định mới sẽ được cụ thể hóa tại cao tốc Bắc Nam mà các công trình trước đây chưa có.
Đó là lựa chọn nhà đầu tư trên cơ sở tổng mức đầu tư và thiết kế kỹ thuật cùng dự án được duyệt.
Đây là yếu tố vừa bảo đảm lựa chọn được nhà đầu tư phát huy được năng lực của mình.
Lựa chọn nhà đầu tư trên cơ sở là thiết kế kỹ thuật và dự toán được duyệt, nghĩa là sau sau một bước nữa, tổng đầu tư xong cơ quan thẩm quyền duyệt dự toán và sẽ lựa chọn nhà đầu tư trên cơ sở cái dự toán đấy. Nhà đầu tư có được phép là thay đổi cái thiết kế làm sao mà họ mang lại được cái lợi ích cho họ và họ được hưởng cái chi phí đấy. Một trong những băn khoăn lớn nhất hiện nay đó là việc cơ chế chính sách cho các nhà đầu tư còn nhiều hạn chế.
Vì vậy luật PPP.
Sẽ khắc phục tình trạng vắng bóng các nhà đầu tư ngoại có tiềm năng tại các công trình trọng điểm cần nguồn vốn lớn như hiện nay.